Trong bối cảnh dịch sởi gia tăng bất thường ở các địa phương, Bộ Y tế đã triển khai chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Tại Hà Nội, chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi đã được triển khai.
Từ nay đến ngày 25 tháng 12 năm 2018 tại các trường mầm non và trạm y tế.
Với hơn 3 điểm tiêm chủng tại các trường mầm non công lập, một số trường mầm non tư thục.
Và 584 trạm y tế xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố.
Hơn 622 trẻ từ 1 đến 5 tuổi, mốc sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến ngày 30 tháng 9 năm 2017.
Sống trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được tiêm vaccine sởi rubella.
Trừ những đối tượng trẻ mới tiêm vaccine sởi hoặc sởi rubella hoặc sởi quay bị rubella.
Hoặc vaccine thủy đậu trong vòng một tháng tính đến ngày tổ chức chiến dịch.
Theo đó, tính đến nay, toàn thành phố đã có hơn 260 trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Được tiêm bổ sung vaccine sởi rubella đạt.
Trong quá trình tiêm chủng, không ghi nhận bất kỳ sự cố hay trường hợp.
Phản ứng nặng nào sau tiêm chủng.
Đa số các bậc phụ huynh đều ủng hộ và đưa con đến trường tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Tỷ lệ đạt khá cao ở các trường khu vực ngoại thành.